Vì giá trị mặt hàng không quá lớn nên sau nhiều lần phản hồi nhưng không được giải quyết, người mua hàng đành bỏ cuộc cho đỡ mất thời gian, đỡ rước thêm bực bội vào mình.
Bởi không ít trường hợp khi bị bóc phốt, chủ shop liền trở mặt, hành xử chợ búa, đăng hình ảnh tên tuổi khách hàng lên mạng để bêu riếu.
Thế nên thường là chỉ khi giá trị mặt hàng lớn, người tiêu dùng mới làm đơn khởi kiện người bán.
Chính vì vậy, cơ quan chức năng rất khó xử lý, đặc biệt là với những người bị dính bẫy các shop ảo được lập ra với mục đích duy nhất là lừa đảo.
Những shop này cũng dựng lên trang bán hàng như thật, lượt tương tác cao, hình ảnh sản phẩm đẹp lung linh, giá cả thì mềm mại.
Nên không ít người chuyển khoản vội với tâm lý mua nhanh kẹo hết.
Để rồi sau đó không bao giờ nhận được sản phẩm, cũng chẳng thể nào liên hệ với cửa hàng trực tuyến nói trên được nữa.
Tuy nhiên, việc truy tìm những kẻ.
Lừa đảo chẳng khác nào mò kim đáy bể, bởi ngay từ đầu, các đối tượng này đã cố tình che giấu thông tin.
Thậm chí là dùng nhiều chiêu trò xảo quyệt để dễ bề trốn tránh khách hàng, đối phó với nhà chức trách.

trên mạng nên từ cuối năm hai nghìn hai mươi một thảo đã lập hai tài khoản giả giống hệt rồi nhắn tin cho những khách hàng
Ra bán nông sản với giá rất mềm. Nhằm tạo sự tin tưởng, Nhung gọi video messenger vờ giới thiệu sản phẩm, dụ dỗ khách chuyển tiền. Sau khi nhận được tiền, Nhung bặt vô âm tín. Với thủ đoạn trên, Nhung đã chiếm đoạt của khách hàng tổng số tiền 370 triệu đồng. Trước đó, ngày 27 tháng 4.
bằng thủ đoạn trên cao phương thảo đã chiếm đoạt của mới năm người số tiền gần sáu trăm năm mươi triệu đồng
Hàng đồng ý chốt đơn mua sản phẩm, yêu cầu họ chuyển tiền. Sau khi nhận được tiền, Thảo chặn liên lạc với bị hại. Bằng thủ đoạn trên, Cao Phương Thảo đã chiếm đoạt của 15 người số tiền gần 650 triệu đồng. Ngày 22 tháng 11 năm 2023, Tòa Nhân dân huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Quỳnh.
Sinh năm 1990, chú Kim Thành, Hải Dương, 12 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2022, Quỳnh sử dụng các tài khoản Facebook có tên.
Bảo Trâm, Mai Nguyễn, Nguyễn Thị Dung và tài khoản Zalo Nguyễn Quỳnh để chào bán nông sản.
Thời gian đầu, hoạt động mua bán diễn ra bình thường, nhưng từ khi khách hàng tin tưởng.
Chuyển trước tiền cho Quỳnh, đối tượng đã nổi lòng tham, nhận tiền nhưng không giao hàng.
Tổng cộng, Nguyễn Thị Quỳnh đã thực hiện 8 hành vi phạm tội, chiếm đoạt của các bị hại gần 500 triệu đồng.
Thưa quý vị, có thể nói thương mại điện tử đã đem lại rất nhiều lợi ích cho cộng đồng.
Tuy nhiên, bên cạnh những doanh nhân chân chính thì có không ít người đã và đang lợi dụng việc bán hàng trên mạng xã hội để lừa đảo.
Hành vi này thực sự là con sâu làm dầu nồi canh, đánh mất niềm tin của cộng đồng.
Mong rằng tới đây cơ quan chức năng sẽ hoàn thiện hành lang pháp lý, xác minh, xử lý nghiêm các đối tượng sai phạm.
Nhằm bảo vệ quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng, đồng thời lành mạnh hóa kênh bán hàng này.
Từ đó thúc đẩy xu thế mua sắm trực tuyến, góp phần xây dựng một nền tảng thương mại điện tử phát triển bền vững.
Đến đây, chương trình của chúng tôi cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.